Liên quan đến đường dây tàng trữ mua bán trái phép vũ khí quân dụng, công cụ hỗ trợ do Công an tỉnh Kiên Giang triệt phá vào tháng 8 vừa qua.
Ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này đã tạm giữ hình sự thêm 4 đối tượng gồm Vũ Thị Diệp.
Trú tại tp Hcm, Đặng Quốc Ánh, Đặng Quốc Huân và Đặng Văn Tỉnh, cùng chú tỉnh Phú Yên.
Sau gần 2 tháng điều tra mở rộng, ban chuyên án phát hiện Diệp đang chỉ đạo cho tỉnh vận chuyển 63 khẩu súng các loại cho Huân ở thành phố Nha Trang.
Tiếp tục khám xét nhà Huân sống cùng anh ruột là Ánh, cả hai khai nhận có nhận 3 thùng xốp chứa các loại súng và phụ kiện của súng từ Diệp.
Và cất giấu tại một nhà kho ở phường Phước Long, thành phố Nha Trang.
Tiến hành khám xét, ban chuyên án thu giữ 229 khẩu súng các loại và 455 bình khí nén, 6 kg đạn bi cùng nhiều linh kiện phụ kiện của súng.
Và các đồ vật tài liệu có liên quan đến vụ án.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, lực lượng công an đã bắt tạm giam 12 đối tượng, thu giữ 84 khẩu súng.
Hơn 300 viên đạn, 365 ống kim loại chứa CO2 và một số thiết bị máy móc phục vụ việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi.
Đạn thể thao, thanh súng có tính năng tương tự vũ khí quân dụng.
Hiện ban chuyên án đang tiếp tục phối hợp với các cục nghiệp vụ của Bộ Công an điều tra mở rộng để làm rõ toàn bộ vụ án.